Sáng nay 22 tháng 5 tại Hà Nội, kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 đã khai mạc trọng thể dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trong kỳ họp này, tiêu chí đổi mới, nâng cao chất lượng hoạt động, tăng cường tính tranh luận, đối thoại và giải trình sẽ được thực hiện triệt để nhằm nâng cao chất lượng các phiên họp.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, kỳ họp thứ ba có ý nghĩa quan trọng trong việc tiếp tục thể chế hóa các quy định của Hiến pháp 2013.
Tạo cơ sở pháp lý vững chắc cho sự phát triển kinh tế xã hội, đáp ứng các đòi hỏi của tình hình mới.
Do vậy, hoạt động lập pháp tiếp tục là nội dung trọng tâm của kỳ họp.
Quốc hội sẽ xem xét thông qua 13 dự án luật, 5 nghị quyết và cho ý kiến về 5 dự án luật khác.
Quốc hội cũng dành thời gian để xem xét, thảo luận và quyết định các vấn đề liên quan đến tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2000.
Tiến hành giám sát tối cao việc thực hiện chính sách, pháp luật về an toàn.
Thực phẩm giai đoạn 2011-2016, tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn cùng nhiều nội dung quan trọng khác.
Nội dung chất vấn và trả lời chất vấn sẽ được bố trí 3 ngày, tăng nửa ngày so với các kỳ họp trước.
Kỳ họp thứ ba có khối lượng công việc rất lớn với nhiều nội dung quan trọng.
Với tinh thần đoàn kết, sáng tạo, hành động vì lợi ích của nhân dân.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tiếp tục đổi mới.
Nâng cao chất lượng hoạt động, tăng cường tính tranh luận, đối thoại và giải trình để nâng cao chất lượng các phiên họp.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tôi trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội nêu cao tinh thần trách nhiệm, trí tuệ, tập trung nghiên cứu tài liệu.
Đồng thời phát huy tinh thần đoàn kết, dân chủ, trách nhiệm, tích cực thảo luận.
Đóng góp nhiều ý kiến, góp phần vào thành công của kỳ họp.
Đáp ứng yêu cầu, nguyện vọng của cử tri và nhân dân cả nước.
Tôi trân trọng cảm ơn đồng bào và cử tri cả nước đã quan tâm đóng góp nhiều ý kiến quý báu trong quá trình chuẩn bị nội dung kỳ họp thứ ba.
Với tinh thần đó, tôi tuyên bố khai mạc kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14. Xin trân trọng cảm ơn.
Thủ tướng Trương Hòa Bình thừa ủy quyền của Thủ tướng trình bày báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2016 và những tháng đầu năm 2017.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi tới kỳ họp.
Quốc hội sẽ nghe chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh trình bày báo cáo thẩm tra, báo cáo đánh giá bổ sung trên của Chính phủ.